Tại Phú Thọ, sau hơn 10 ngày đồng loạt ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành xử phạt trên 4.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, phạt tiền gần 3,7 tỷ đồng.
Trong đó lực lượng chức năng đã tạm giữ 450 phương tiện, gồm 26 ô tô, 423 mô tô, xe đạp điện, tước giấy phép lái xe 181 trường hợp.
Đáng chú ý, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì đã tiến hành lập biên bản xử phạt một trường hợp lái xe ô tô vi phạm nồng độ cồn với mức tối đa là 35 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 23 tháng, tạm giữ phương tiện 7 ngày vì có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên 1 lít khí thở.